Xin chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay và ngày mai, Bắc Bộ chịu tác động của không khí lạnh có cường độ suy yếu chậm nên trời không mưa.
Đêm và sáng trời rét bút với nhiệt độ thấp nhất ở dưới ngưỡng 14 độ.
Còn trưa chiều mai, nhiệt độ cao nhất ở trong khoảng 19 hai mươi hai độ.
Sau đó từ khoảng trưa chiều ngày 16 tháng 12, khối không khí lạnh mạnh sẽ tràn về và tác động đến thời tiết của nước ta.
Từ 17 tháng 12, Bắc Bộ chuyển rét đậm, rét hại và kéo dài những ngày sau đó.
Quý vị chú ý có kế hoạch sinh hoạt hợp lý để đảm bảo sức khỏe trước đợt rét đậm sắp tới.
Với các tỉnh thuộc Trung Bộ, trong ngày mai mưa tạm thời có xu hướng giảm, phổ biến có mưa vài nơi.
Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trời nhiều mây, sáng sớm có sương mù.
Trưa chiều giảm mây trời nắng, nhiệt độ cao nhất trong khoảng 19 hai mươi ba độ.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận ít chịu tác động của không khí lạnh nên nền nhiệt cao hơn.
Riêng tại các tỉnh thuộc Nam Trung Bộ như Ninh Thuận, Bình Thuận có thể đạt ngưỡng 27.
Với các tỉnh phía Nam, gồm khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, trong đêm nay và ngày mai.
Các hình thế gây mưa suy yếu nên phổ biến chỉ có mưa vài nơi với lượng không đáng kể.
Vào ban ngày trời nắng, nhiệt độ ban trưa phổ biến ở ngưỡng 24 hai mươi bảy độ tại Tây Nguyên và từ 29 đến 32 độ tại khu vực Nam Bộ.
Quý vị chỉ lưu ý là nhiệt độ giảm thấp về đêm và sáng, đặc biệt tại các tỉnh vùng cao.
Khi nhiệt độ dưới 17 độ ở ngưỡng trời rét.
Chuyển sang những thông tin thời tiết trên biển, toàn Biển Đông bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Gió đông bắc chi phối có cường độ giảm nhẹ trong 24 giờ tới.
Khu vực biển động mạnh vẫn là vùng biển phía Bắc Biển Đông, khi gió mạnh cấp 6 có lúc cấp 7, giật cấp 8.
Tình trạng biển không thuận lợi cho các hoạt động hàng hải và đánh bắt xa bờ của bà con ngư dân.
Dự báo từ 16 tháng 12, biển động sẽ gia tăng tại hầu khắp các khu vực khi gió mùa mạnh tràn về.
Và nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều ở dưới ngưỡng 31 độ.
Đến với thời tiết của thủ đô Hà Nội, tại đây sáng sớm có sương mù nhẹ rải rác, ngày nắng, gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét.
nhiệt độ gia động từ mười một đến hai mươi một độ